Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu đoàn công tác Thành ủy kiểm tra việc xây dựng không phép, sai phép ở xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh. Đây là một trong những điểm nóng về xây dựng không phép trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau buổi khảo sát, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân và đoàn công tác đã làm việc với huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu địa phương phải quyết liệt, triệt để trong từng giải pháp, xử lý tận gốc vấn đề, xóa sổ điểm nóng về xây dựng trái phép tại huyện Bình Chánh từ ngày 1 tháng 6 tới.
bí thư thành ủy tp hcm yêu cầu địa phương phải quyết liệt triệt đề trong từng giải pháp tại huyện bình chánh